Theo CNN, ngày 19 tháng 4, cựu thủ tướng kiêm lãnh đạo phe đối lập ở Israel Yair Lapid đã chỉ trích Bộ trưởng An ninh Quốc gia Itamar Ben-Gvir vì dòng trạng thái không thể tha thứ của ông Ben-Gvir trên mạng xã hội X.
Cụ thể, không lâu sau khi thông tin về việc xuất hiện nhiều tiếng nổ ở Iran xuất hiện trên mạng xã hội, ông Ben Gvir đã đăng lên X duy nhất một từ lóng với hàm ý chê bai cuộc tấn công của Israel là bèo bọt.
CNN cũng dẫn lời một quan chức Mỹ khẳng định những tiếng nổ tại Iran là do cuộc tấn công của Israel nhắm vào lãnh thổ Iran, song cả Tel Aviv và Iran đều chưa trực tiếp xác nhận vấn đề này.
Dù vậy, đông đảo giới quan sát vẫn nhận định dòng trạng thái trên ám chỉ động thái quân sự.
Của Tel Aviv. Ông Ben Gvir là lãnh đạo một đảng cực hữu trong liên bang đảng cầm quyền ở Israel, đồng thời là một trong những nhân vật cực hữu nổi bật nhất trong cả chính phủ và quốc hội nước này.
Sau cuộc tấn công bằng máy bay không người lái và tên lửa của Iran vào ngày 14 tháng 4, ông Ben Gvir đã đòi Tel Aviv phản ứng điên cuồng với Iran.
Trước hai phát ngôn trên, cựu Thủ tướng Israel Lapid cho rằng Bộ trưởng An ninh Quốc gia Israel đã móc mỉa, hạ nhục Israel ở cả Tehran và Washington.
Ông chia sẻ.
Chưa bao giờ có một bộ trưởng trong nội các an ninh lại gây tổn hại lớn đến an ninh, hình ảnh và vị thế quốc tế của đất nước như vậy.
Tuyên bố trên của ông Lapid cho thấy sự rạn nứt dần xuất hiện trong chính giới Israel.
Nhiều quan chức nước này mong chính quyền Thủ tướng Benjamin Netanyahu phản ứng kiềm chế với cuộc tấn công của Iran nhằm ngăn việc leo thang căng thẳng khu vực.
Trái lại, phe cực hữu gồm ông Ben Gvir, Bộ trưởng Tài chính Bezalel Smotrich cùng nhiều quan chức cấp cao khác kêu gọi Tel Aviv tấn công Iran dữ dội.
Nhằm đập tan mọi suy nghĩ về việc tấn công Israel.
Cũng liên quan đến những căng thẳng gần đây giữa hai nước, ngày 19 tháng 4, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết.
Nga đang nghiên cứu những thông tin liên quan đến chuỗi vụ nổ tại Iran nêu trên.
Ông Peskov khẳng định sẽ quá sớm để bình luận trước khi bản chất của vụ việc được làm rõ.
Tuy nhiên, ông vẫn nhấn mạnh, ở bất kỳ trường hợp nào dù gì đi nữa, Nga cũng muốn các bên cùng kiềm chế và không đưa ra hành động có thể khiêu khích việc leo thang căng thẳng ở khu vực phức tạp này.
Thông tin Israel tấn công Iran được báo đài Mỹ dẫn lời quan chức Mỹ đưa ra vào sáng 19 tháng 4 theo giờ Việt Nam. Tin ban đầu cho hay Israel đã tấn công bằng tên lửa.
Tuy nhiên, Iran nói không bị tấn công từ bên ngoài, còn Israel chưa lên tiếng về vụ việc.
Dù vậy, một số nước đã lên tiếng kêu gọi kiềm chế leo thang căng thẳng nhằm tránh xung đột lan rộng hơn trong khu vực.
Trước đó vào sáng 19 tháng 4, truyền thông nhà nước Iran đưa tin về các vụ nổ ở tỉnh miền Trung Isfahan trong sáng cùng ngày.
Cùng lúc, truyền thông Mỹ dẫn lời các quan chức nói.
Rằng Israel đã thực hiện các cuộc tấn công trả đũa vào Iran.
Israel trước đó đã cảnh báo sẽ đáp trả sau khi bị Iran tấn công bằng tên lửa và máy bay không người lái gần một tuần trước.
Iran muốn trả đũa vụ tấn công chết người vào đại sứ quán của họ ở thủ đô Damascus của Syria.
Kể từ đó, những lo ngại về khả năng xung đột ở Trung Đông đã tăng vọt.
Một số nước khác cũng đã lên tiếng kêu gọi giảm căng thẳng như Pháp, Nhật, Hà Lan, Ai Cập.
Giải thích về vụ nổ vang vọng khắp một thành phố của Iran ngày 19 tháng.
4, truyền thông và các quan chức Iran cho biết đó chỉ là một số vụ nổ nhỏ đến từ việc lực lượng phòng không bắn trúng 3 máy bay không người lái trên thành phố Isfahan ở miền trung Iran.
Đáng chú ý, Tehran gọi vụ việc là một cuộc tấn công của những kẻ xâm nhập bên trong Iran, chứ không phải của Israel.
Vì vậy, không cần thiết phải trả đũa.
Hãng tin IRNA của Iran dẫn lời Tổng tư lệnh quân đội Iran Abdolrahim Mousavi cho hay.
Các vụ nổ trên bầu trời của Isfahan có liên quan đến việc hệ thống phòng không bắn vào vật thể.
Khả nghi nhưng không gây ra bất kỳ thiệt hại nào.
Một quan chức cấp cao Iran nói với Reuters rằng họ không có kế hoạch đáp trả Israel.
Nhiều nhà phân tích cho rằng dường như Iran đang tìm cách tránh khỏi bờ vực, giảm thiểu tác động của cuộc tấn công và xuống thang căng thẳng.
Trong khi đó, Israel và Mỹ chưa chính thức lên tiếng về cuộc tấn công trên.
Khi được hỏi về vấn đề này tại một cuộc họp báo ở Ý, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken tuyên bố.
Ông sẽ không bình luận, đồng thời nhắc lại cam kết Mỹ đảm bảo an ninh của Israel.
Nhưng không tham gia vào bất kỳ hoạt động tấn công nào.
Theo các quan chức giấu tên ở Washington, lực lượng Israel đang tiến hành các hoạt động quân sự chống lại Iran.
Nhưng không mô tả tính chất hoặc quy mô của các hoạt động đó.
Các quan chức của chính quyền Tổng thống Joe Biden cho biết Tel Aviv đã thông báo cho Washington hôm 18 tháng 4.
rằng một cuộc tấn công sẽ diễn ra trong 24 đến 48 giờ tới.
Đài CNN đưa tin Israel đảm bảo với Mỹ rằng các cơ sở hạt nhân của Iran sẽ không bị nhắm tới.
Iran được cho là sẽ.
Sử dụng các loại vũ khí chưa từng được sử dụng trước đây để bắt đầu đợt tấn công thứ hai chống lại Israel.
Một quan chức Iran đã tiết lộ với Al Jazeera về kế hoạch tấn công Israel lần thứ hai sau cuộc tập kích hôm 13 tháng 4 vừa qua.
Ngay lập tức, cơ quan báo chí này đăng tải lên mạng xã hội X.
Khẩn cấp, một quan chức Iran nói với Al Jazeera.
Chúng tôi sẵn sàng cho phản ứng cấp độ thứ hai thông qua các loại vũ khí chưa từng được sử dụng trước đây trong cuộc xung đột với Israel.
Trong lúc đó, Israel vẫn chưa có động thái đáp trả Iran.
Sáng hôm 16 tháng 4, nội các Israel tiếp tục bàn về phản ứng cuộc tập kích của Iran sau khi cuộc họp đầu tiên chưa thống nhất với phương án đáp trả.
Theo Channel 20 News, Israel muốn tấn công Iran mà không gây ra một cuộc chiến tranh toàn diện.
Trước đó, trong cuộc điện đàm với người đồng cấp Mỹ Lloyd Austin, Bộ trưởng Quốc phòng Israel Yoav Gallant cũng gợi mở đến khả năng thành lập liên minh quốc tế và liên minh chiến lược.
Nhằm chống lại các mối đe dọa từ Iran.
Tuy nhiên, ngay sau khi cuộc tập kích vào Israel nổ ra, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã thông báo với Thủ tướng Benjamin Netanyahu.
Rằng Washington sẽ không tham gia bất kỳ cuộc phản công nào chống lại Iran và cũng không ủng hộ điều này.
Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cũng cho biết, Mỹ đã phối hợp với các đồng minh trong khu vực để tìm cách ngăn chặn leo thang xung đột.
Ông Blinken nói thêm.
Chúng tôi không tìm cách leo thang, nhưng sẽ tiếp tục hỗ trợ việc phòng thủ của Israel.
và bảo vệ nhân viên của chúng tôi trong khu vực.
Cũng trong hôm 16 tháng 4, nhà phân tích chính trị Syed Mohammed Maradi của Đại học Tehran cũng tuyên bố.
Cuộc tấn công của Iran vào tuần trước đã thành công trong việc do thám sức mạnh quân sự của Israel.
Iran biết những máy bay không người lái UAV sẽ bị bắn hạ.
Nhưng chúng chỉ là mồi nhử khiến Israel và các đồng minh bộc lộ sức mạnh phòng không của họ.
Ông Maradi cũng tiết lộ.
Quân đội Iran đã lên kế hoạch tấn công đợt hai.
Trong lúc Israel vẫn đang lựa chọn phương pháp phản ứng phù hợp.
Nếu Iran thực sự muốn tấn công Israel.
Cuộc tấn công đó sẽ gấp 10 lần cuộc tập kích hôm 13 tháng 4.
Iran có số lượng lớn các căn cứ tên lửa dưới lòng đất và đang chuẩn bị cho giai đoạn tấn công tiếp theo.
Việc Iran tấn công trả đũa Israel sau vụ không kích đại sứ quán Iran tại Damascus, Syria.
Đang làm dấy lên những lo ngại về xung đột lan rộng ở Trung Đông.
Theo giới quan sát, vụ đánh bom vào khu vực đại sứ quán Iran ở Damascus hôm 1 tháng 4.
Tình nghi do các máy bay chiến đấu của Israel tiến hành.
Là một bước ngoặt kịch tính trong cuộc đối đầu dai dẳng lâu nay giữa hai nước.
Tel Aviv hiện vẫn chưa lên tiếng nhận trách nhiệm.
Nhưng Bộ Quốc phòng Mỹ xác nhận Israel đứng sau vụ tập kích này.
Suốt nhiều thập kỷ qua, cả Tehran và Tel Aviv đã có vô số hoạt động chống lại nhau.
Trong cả thế giới thực và thế giới ảo.
Chúng bao gồm những vụ tấn công mạng.
Hoạt động hỗ trợ các lực lượng ủy nhiệm, nhiều cuộc không kích và bắn giết có chủ đích.
Gây thiệt hại cho cả đôi bên.
Tuy nhiên, vụ tấn công đại sứ quán ở Damascus đặc biệt nghiêm trọng.
Vì khiến hai vị tướng và năm sĩ quan khác thuộc lực lượng đặc nhiệm Quad.
Trong quân đoàn vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran thiệt mạng.
Lực lượng Quds là lực lượng tác chiến độc đáo đã hỗ trợ các nhóm ủy nhiệm của Tehran.
Và các đối tác khu vực bằng tiền bạc, vũ khí và trang thiết bị trong nhiều thập kỷ.
Trong lịch sử của mình, lực lượng Quad chưa bao giờ mất nhiều sĩ quan đến vậy.
Trong một vụ tấn công của đối thủ.
Ngay cả khi vụ tập kích của Mỹ hồi tháng 1 năm 2020 nhằm vào chỉ huy lực lượng Quad lúc đó.
Tướng Qasem Soleimani, cũng không hạ sát các thành viên cấp cao của tổ chức ngoài ông Soleimani.
Hơn nữa, chuẩn tướng Mohammed Zahedi, vị tư lệnh lực lượng Quds vừa thiệt mạng.
Trong vụ tấn công ngày 1 tháng 4 đang trực tiếp quản lý các mối quan hệ.
Của quân đoàn vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran.
Với nhóm vũ trang Hezbollah ở Lebanon, chính phủ Syria.
Và các nhóm dân quân người Hồi giáo Shiite ở quốc gia đó.
Phong trào Hồi giáo Hamas và nhóm thánh chiến Hồi giáo Palestine tự xưng ở dải Gaza và bờ Tây.
Ngay sau vụ tấn công đại sứ quán ở Damascus, các quan chức Iran.
Trong đó có lãnh đạo tối cao Ayatollah Khamenei, đã công khai đổ lỗi cho Israel và thề sẽ trả thù.
Ngoại trưởng Iran Hossein Amir nhấn mạnh.
Chúng tôi coi hành động gây hấn này đã vi phạm mọi chuẩn mực ngoại.
Giao và điều ước quốc tế.
Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đã hoàn toàn mất cân bằng tinh thần.
Do những thất bại liên tiếp ở Gaza và việc ông ta không đạt được các mục tiêu.
Theo chủ nghĩa phục quốc Do Thái của mình.
Từ quan điểm của Israel, mặc dù không thừa nhận đứng sau vụ việc.
Nhưng phát ngôn viên của lực lượng phòng vệ Israel IDF.
Chuẩn đô đốc Daniel Hagari tuyên bố.
Tòa nhà bị trúng không kích không phải là cơ sở ngoại giao.
Mà là địa điểm các quan chức của lực lượng Quad gặp gỡ các đối tác của họ.
Trong khu vực.
Để thúc đẩy các hoạt động chống lại Israel.
Lý lẽ này của Israel đã không nhận được sự ủng hộ của nhiều nước.
Các hãng thông tấn trích dẫn lời một số quan chức Mỹ giấu tên từng nhận định.
Tehran có thể phát động chiến dịch trả đũa Israel.
Sau khi tháng ăn chay Ramadan của người Hồi giáo kết thúc vào ngày 11 tháng 4.
Tờ Wall Street Journal của Mỹ tối ngày 11 tháng 4 thậm chí đưa tin.
Iran đang chuẩn bị cho một cuộc tấn công trực tiếp vào miền Nam hoặc miền Bắc Israel.
Trong vòng 24 đến 48 giờ tới.
Theo
Tuyên bố đang trong tình trạng cảnh giác cao độ.
Và sẵn sàng ứng phó với mọi tình huống xảy ra.
Tổng thống Mỹ Joe Biden hôm 10 tháng 4 đã nhắc lại cam kết sắt đá.
Về việc sẽ bảo vệ Israel trong trường hợp nước này.
Bị Iran cùng các tổ chức vũ trang thân cận tấn công.
Song Washington cũng đồng thời cử phái viên Trung Đông.
Liên lạc với chính phủ các nước trong khu vực.
Như Ả Rập Xê Út, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, Qatar và Iraq.
Để đề nghị họ tác động và hối thúc Iran kiềm chế.